Phát triển y dược cổ truyền là hướng đến lợi ích của nhân dân, đồng thời góp phần bảo tồn văn hóa dân tộc và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đây là nhận định được đóng góp trong buổi hội thảo chương trình phát triển y dược cổ truyền kết hợp y dược cổ truyền với y dược hiện đại được tổ chức ngày hôm qua tại Hà Nội.
Trong thời gian qua, tuy y dược cổ truyền đã được nhìn nhận đúng về vai trò và giá trị nhưng vẫn chưa được đầu tư đúng mức về nhiều mặt như ngân sách.
Nguồn nhân lực, chưa có chính sách ưu tiên phát triển công tác khám chữa bệnh bằng y dược cổ truyền.
Tại buổi hội thảo, các nhà quản lý đưa ra những hướng đi mới cho phát triển y dược cổ truyền trong thời gian tới như tăng cường hợp tác quốc tế.
Và kết hợp được y dược cổ truyền với y dược hiện đại nhằm kế thừa, bảo tồn và phát triển mạnh y dược cổ truyền, kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại.
Trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, củng cố và phát triển mạng lưới y dược cổ truyền và Hội Đông y Việt Nam, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bằng y dược cổ truyền.